Quý của Đông Nam Á. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Bộ Thương mại Thái Lan mới đây cho biết.
Chiến lược xuất khẩu của chính quyền Bangkok sẽ nhắm tới nhiều thành phố mới nổi.
Tại khu vực ASEAN, Trung Quốc, Ấn Độ, Châu Phi nhằm cải thiện hơn nữa hoạt động xuất khẩu.
Trong bối cảnh triển vọng kinh tế toàn cầu còn nhiều bất ổn.
Đại diện Cục Xúc tiến Thương mại thuộc Bộ Thương mại Thái Lan cho rằng.
Kế hoạch này sẽ giúp Thái Lan đạt được mục tiêu tăng trưởng xuất khẩu 5% trong năm nay.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, xuất khẩu của Thái Lan đã tăng 7,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, bối cảnh bất ổn trên toàn cầu cũng như việc giá đồng bạt tăng cao.
Sẽ ảnh hưởng tới xuất khẩu của nước này.
Do đó Thái Lan sẽ hướng đến các thành phố mới nổi, nơi có nhu cầu tiêu dùng tăng nhanh.
Một số thành phố được nhắm tới trong khu vực ASEAN gồm có Hải Phòng, Cần Thơ.
Quảng Ninh và Đà Lạt của Việt Nam, Mandalay, Myanmar, Siem Reap, Campuchia và Udomsai, Lào.
Bộ Thương mại Thái Lan sẽ tiến hành nhiều hoạt động xúc tiến thương mại tại các khu vực này.
Như tổ chức tuần lễ Thái Lan, tuần lễ Thái Lan thu nhỏ.
Triển lãm các nhãn hiệu hàng đầu Thái Lan cùng một số chương trình kết nối doanh nghiệp.
Ngày 20 tháng 8 tại thành phố Đôn Keo, tỉnh Tà Keo, Campuchia.
Hội Thầy thuốc Campuchia gốc Việt thuộc Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam.
Đã tổ chức thăm khám, cấp thuốc miễn phí và tặng quà cho người nghèo.
Với tinh thần tương thân tương.
Ái, góp phần chăm lo sức khỏe cho cộng đồng.
Nhất là Việt kiều và người nghèo Campuchia.
Các y bác sĩ của hội đã thăm khám, tư vấn sức khỏe chuyên khoa nội.
Tai mũi họng, sản phụ cho hơn 200 người gồm Việt kiều và người Campuchia có hoàn cảnh khó khăn.
Ngoài ra, đoàn thiện nguyện của hội còn cấp thuốc miễn phí.
Tặng quà gồm tiền mặt và một số nhu yếu phẩm cho những người đến khám.
Kinh phí dành cho hoạt động từ thiện do hội quyên góp và vận động các nhà hảo tâm.
Trong đó có các doanh nghiệp Việt Nam tài trợ.
Chủ tịch phường Roka Khơ Nông, thành phố Đôn Keo cho biết.
Hoạt động này không chỉ góp phần hỗ trợ bà con nghèo có hoàn cảnh khó khăn được chăm sóc y tế.
Mà hơn thế, còn thể hiện tinh thần đoàn kết, gắn bó giữa nhân dân hai nước Việt Nam, Campuchia.
Ngày 18 tháng 8, Bộ trưởng Nông nghiệp Philippines xác nhận.
Cúm gia cầm đã xuất hiện tại một trang trại gia cầm trên địa bàn tỉnh Nueva Ecija.
Phía bắc Manila, nhà chức trách đã cách ly và triển khai kiểm dịch trong khu vực bán kính 1 km quanh trang trại.
Để ngăn chặn virus lây lan rộng hơn.
Trước đó một tuần, chính phủ Philippines cũng đã công bố dịch cúm gia cầm.
Tại một trang trại gia cầm ở thị trấn Saint Louis thuộc tỉnh Pampanga, cũng nằm trên đảo Luzon.
Hiện giới chức nước này đang phân loại hơn 400.000 con gia cầm, gồm gà, chim cút và vịt tại tỉnh này.
Việc vận chuyển gia cầm từ đảo Luzon tới các khu vực khác trên toàn Philippines cũng đã bị cấm.
Cho tới nay vẫn chưa có báo cáo nào.
Về việc bệnh lây nhiễm qua người.
Môi trường công nghệ ngày càng phát triển, thói quen mua sắm của người dân ngày càng thay đổi.
Từ mua sắm ở các cửa hàng theo hình thức truyền thống cho đến việc mua sắm online trên mạng.
Tuy nhiên, một xu hướng mới đã nảy sinh, phục vụ tối đa cho việc trải nghiệm mua sắm của khách hàng.
Cũng như giúp các nhà bán lẻ mở rộng phạm vi hoạt động tương tác này với khách hàng hiện nay.
Đó chính là hình thức bán lẻ đa kênh Omni Channel.
Trước những đột phá.
Về công nghệ dẫn đến thay đổi những cấu trúc trong nền kinh tế.
Các nhà bán lẻ khu vực ASEAN nói chung và Việt Nam nói riêng cần hết sức nhạy bén.
Để bắt kịp và phát triển xu thế toàn cầu hiện nay.
Báo cáo của công ty nghiên cứu và tư vấn bất động sản CBRE cho thấy.
Hiện nay, không ít dự án trung tâm mua sắm tại 6 thành phố lớn trong khu vực Đông Nam Á.
Là Bangkok, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Jakarta, Kuala Lumpur, Singapore.
Đã phải đóng cửa do vắng khách, chưa nắm bắt thị hiếu người tiêu dùng.
Và không giữ chân được khách thuê.
Báo cáo thuộc dự án nghiên cứu về thị trường bán lẻ khu vực Đông Nam Á của CBRE.
Cụ thể tiến hành nghiên cứu gần 4 triệu mét vuông nguồn cung mặt bằng bán lẻ.
Sẽ hoàn thành trong vòng từ 3 đến 5 năm tới tại các thành phố ở Singapore, Malaysia, Thái Lan và Việt Nam.
Qua đó, điểm nhấn của báo cáo này là mặc dù nguồn cung mặt bằng bán lẻ.
Tại các thành phố lớn khu vực Đông Nam Á đang tăng từ 4 đến 5% mỗi năm.
Nhưng cũng đưa ra lời cảnh báo về viễn cảnh các cửa hàng truyền thống bị mất thị phần.
Vào tay những cửa hàng có sự kết hợp dựa trên nền tảng kỹ thuật số và internet.
CBRE đã đề xuất nhiều giải pháp cho các nhà bán lẻ Đông Nam Á.
Trong đó có gợi ý xu hướng phát triển hình thức bán lẻ đa kênh Omnichannel.
Giúp mở rộng tối đa phạm vi hoạt động và người tiêu dùng được trải nghiệm mua sắm một cách toàn diện.
Nhiều trung tâm thương mại tại 6 thành phố lớn ở khu vực Đông Nam Á đã phải đóng cửa.
Khi đối mặt với tỷ lệ trống cao và lượng khách đến cửa hàng thấp do chưa hiểu thị trường và khách hàng.
Do đó, chúng tôi đề xuất các chủ trung tâm mua sắm.
Cần phát triển nền tảng thương mại điện tử hoặc thiết lập mạng lưới dịch vụ hậu cần.
Nhằm mang đến cho người tiêu dùng trải nghiệm mua sắm đa kênh tích hợp một cách toàn diện.
Chẳng hạn như áp dụng mô hình trực tuyến cung cấp các dịch vụ nhấp chuột và nhận hàng.
Hoặc từ cửa hàng đến cửa nhà.
Cả nhà bán lẻ truyền thông và nhà bán lẻ trực tuyến đều đang có chiều hướng mở rộng phạm vi hoạt động của họ.
Trong nỗ lực thực hiện chiến lược bán lẻ đa kênh.
Omnichannel. Hong Kong Land and Hong Kong Land are the project. I think it's a terrific topic for this Congress, and I think if I have to summarize it in words, is poor. Đông Nam Á là một khu vực đa dạng với 625 triệu dân, đại diện cho nhiều sắc tộc, ngôn ngữ và tôn giáo.
Điều này rất quan trọng với các công ty để có một cách tiếp cận chi tiết.
Để nắm bắt các cơ hội tại thị trường Đông Nam Á qua hình thức bán lẻ đa kênh omnichannel.
Thị trường bán lẻ được dự báo sẽ có sự gia tăng đột biến về lượng sử dụng Internet tại các nước đang phát triển.
Đặc biệt là Indonesia, Việt Nam.
Nơi lượng sử dụng điện thoại di động có tiềm năng tăng trưởng mạnh mẽ nhất.
Nền kinh tế Đông Nam Á đang phải đối mặt với sự thay đổi cấu trúc trước những đột phá về công nghệ.
Làn sóng Omnichannel đã ảnh hưởng đến doanh số bán lẻ tại thị trường ASEAN.
Theo xu hướng CBRE đưa ra, cửa hàng bán lẻ hiện hữu vẫn sẽ là điểm mua sắm chính của người tiêu dùng Đông Nam Á.
Trong vòng từ 5 đến 10 năm tới và chiếm ít nhất hơn 90% tổng giá trị doanh số bán hàng.
Tuy nhiên, các nhà bán lẻ cũng sẽ phải đối mặt với áp lực.
Ngày càng lớn vì cơn bão thay đổi thị hiếu người tiêu dùng diễn ra liên tục dựa trên nền tảng công nghệ.
Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế đó.
Chúng tôi cho rằng là chúng tôi hiện nay không có lẽ là không một nhà bán lẻ nào.
Mà lại không quan tâm đến cả bán lẻ trực tuyến lẫn bán lẻ theo hình thức truyền thống.
Truyền thống ở đây là chúng ta muốn nói rằng là bán lẻ qua các cửa hàng, qua hệ thống cửa hàng.
Bởi vì là với cái xu thế là những cái hình thức được gọi là bán lẻ đa kênh.
Omni Channel thì không những là phát triển các nước mà ở Việt Nam cũng được chú trọng.
Và phát triển rất là mạnh.
Cái sự kết hợp rất là chặt chẽ và phong phú của bán lẻ online với bán lẻ truyền thống.
Chúng tôi cho rằng đấy là cái xu hướng rất là thích hợp và đáp ứng được cái yêu cầu của người tiêu dùng.
Từ cái ngày mà các bạn có cái iPhone trên tay thì các bạn đã biết rằng là chúng ta tất cả đang xu hướng là digital.
Trở thành kỹ thuật số hết.
Và tuy nhiên, người Việt Nam của chúng ta vẫn còn cái thói quen là thích đến các cửa hàng.
Và thích phải sờ mó và thích thấy được những cái hiện vật của mình mua.
Do đó tôi nghĩ rằng là giữa cái truyền thống và cái sự phát triển của digital vẫn đang là một cái xu hướng tốt của Việt Nam.
Nếu như cách đây từ 1 đến 2 năm trở về trước, khách hàng lưu tâm đến việc mua sắm online thay vì trực tiếp đến các cửa hàng.
Thì giờ đây, khi kinh doanh online đã bão hòa, thói quen mua hàng online của người tiêu dùng cũng đang dần thay đổi.
Trước đây, người mua hàng thích một sản phẩm nào thì họ đi tìm đúng sản phẩm đó trên các trang web bán hàng.
Xem xét, đặt mua, rồi ngồi nhà chờ giao hàng đến. Nhưng giờ thì không.
Nhiều người tiêu dùng lên mạng chỉ để tìm hiểu thông tin rồi đến cửa hàng trực tiếp xem hàng và mua luôn.
Vì họ ngại phải đến cửa hàng nhưng ra về tay không vì hết hàng hoặc không có size thích hợp.
Nhưng lại không tin vào chất lượng món hàng tại các shop online nữa.
Vì vậy, bài toán được đặt ra cho các nhà bán lẻ là luôn phải sẵn sàng để mang lại trải nghiệm tốt nhất cho người tiêu dùng.
Ở tất cả các kênh bán hàng, trên tất cả các thiết bị.
Chúng tôi thứ nhất là tận dụng công.
tận cục marketing online mục tiêu là để quảng bá sản phẩm đến với người tiêu dùng
Và chúng tôi vẫn là kênh bán hàng trực tiếp qua kênh và là những cái xác thực bằng các loại tem chống hàng giả.
Rồi những cái công cụ liên quan đến mã vạch để người bán hàng, để người tiêu dùng có thể check trực tiếp được online.
chúng có thể truy xuất được nguồn gốc của sản phẩm
Nếu như chỉ bán hàng online thì cái việc mà đặt một món hàng và cái việc giao hàng nó sẽ mất thời gian từ 1 đến 2 ngày.
Nhưng với cái hệ thống bán lẻ nó xuyên suốt thì chỉ trong vòng 1 tiếng hoặc nửa tiếng là có thể giao hàng.
Bởi vì là sẽ tận dụng ngay cái cửa hàng.
Offline là một cái điểm hub để giao hàng cho cái kênh online. Thế thì như vậy là.
Với những cái chuỗi bán lẻ hiện đại có cái độ phủ lớn mà lại tận dụng được cái vấn đề là bán hàng online vào.
Thì cái việc mà nó thuận lợi hơn rất là nhiều so với chỉ bán hàng online không hoặc bán hàng truyền thống không.
Và tại Bibo Mart thì chúng tôi đã đầu tư cũng như là chú trọng vào cái kênh bán hàng đa kênh này từ rất là sớm.
Và hiện nay có thể thấy là cái doanh số.
Là một mức doanh số mà tôi nghĩ là khá là khả thi.
Theo đánh giá của các nhà bán lẻ, bán hàng đa kênh có khả năng đánh thức các thị trường.
Và đón lõng nhiều phân khúc khách hàng mới, béo bở mà trước đó họ không ngờ tới.
Tuy nhiên, việc phát triển theo xu hướng Omnichannel cũng đặt ra thách thức cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Khi đòi hỏi nhiều nguồn lực và sự đầu tư.
Nhiều nhà bán lẻ vẫn chưa thể chuyển đổi vì chi phí triển khai. Họ không thể tự triển khai.
Hoặc chưa tìm được một đơn vị tư vấn cũng như cung cấp giải pháp omnichannel phù hợp.
Thách thức sẽ đến từ cái việc thứ nhất là chuẩn bị về nguồn lực về mặt tài chính.
Thứ hai là về mặt con người, thứ ba về mặt công nghệ.
Và thứ tư là nâng cao cái năng lực quản trị của chính doanh nghiệp.
Khái niệm Omnichannel thì nó sẽ rộng hơn, chuẩn hơn.
Có nghĩa là cùng trên một cái nền tảng bán hàng, cùng trên một cái concept bán hàng.
Thì nó được triển khai cái trải nghiệm đó trên tất cả các kênh.
Để mà làm được một cái omnichannel thì cái việc đầu tư vào hệ thống công nghệ thông tin.
Cũng như là những cái hệ thống ERP là cần rất là đầu tư.
Và khi mà nếu như doanh nghiệp mà chỉ tập trung vào truyền thống.
Hay là chỉ tập trung vào bán hàng online thì sẽ rất là khó khăn.
Đối với khu vực Đông Nam Á nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Sẽ không phù hợp nếu sử dụng một chiến lược phát triển chung.
Để áp dụng cho tất cả các thị trường trong khu vực này.
Để khai thác thị trường này, các nhà bán lẻ nên tập trung vào các chiến lược sáng tạo.
Cải thiện hệ thống phân phối nhằm đáp ứng lối sống, nhu cầu.
Và cả những thách thức của những người tiêu dùng ở từng khu vực cụ thể.
Các nhà bán lẻ vừa và nhỏ ở ASEAN cũng như ở Việt Nam.
Cần được quan tâm và có sự hỗ trợ nhất định để phát triển theo xu hướng omni channel.
Phát triển và ứng dụng nền tảng công nghệ trong bán lẻ đa kênh là yếu tố quan trọng nhất.
Điều đó cũng dẫn đến một trong những lý do lớn khiến nền tảng bán hàng đa kênh.
Vẫn chưa được nhiều nhà bán lẻ áp dụng.
Rào cản về tâm lý, không muốn sử dụng một nền tảng bán hàng dựng sẵn.
Muốn tự lo và không yên tâm khi giao việc cho người khác.
Muốn nắm đằng chuôi khi nghe đến một nền tảng bán hàng không được sở hữu mã nguồn.
Mặc dù yếu tố mã nguồn không ảnh hưởng đến hiệu quả hoạt động cũng như kết quả kinh doanh.
Nhưng tâm lý lo sợ vô hình này vẫn là rào cản lớn khiến các nhà bán lẻ khó có thể vượt qua một sớm một chiều.
Bên cạnh đó, đối với các nhà bán lẻ vừa và nhỏ.
Thì vấn đề kinh phí và nguồn lực cũng là lý do quan trọng.
Tuy nhiên, xu hướng chung cho thấy dù sớm hay muộn.
Các nhà bán lẻ cũng phải vượt qua những rào cản này để có thể cạnh tranh và phát triển trong tương lai.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn tới thăm đảo Cọc Phi Phi.
Quần đảo được mệnh danh là viên ngọc quý của Đông Nam Á, một trong những niềm tự hào mới của người Thái Lan.
Được biết đến là một trong những nơi có bãi biển sạch nhất thế giới có thể nhìn thấy cả đáy.
Cò Phi Phi gồm 6 hòn đảo lớn nhỏ khác nhau, mỗi nơi lại có một nét đẹp riêng, đặc trưng riêng.
Và tạo cho khách du lịch cảm giác tò mò, ấn tượng thú vị tại Cò Phi Phi.
Chắc chắn là bạn sẽ hối hận nếu không đến với thiên đường Cò Phi Phi Thái Lan một lần trong đời.
Koh Phi Phi thực chất không phải là một hòn đảo riêng lẻ, mà là một quần đảo nằm ngoài khơi tỉnh Phuket.
Một tỉnh thuộc miền Nam Thái Lan, cách thủ đô Bangkok khoảng 900 km về phía nam.
Được biết đến như là một trong những bãi biển sạch nhất thế giới, quần đảo Koh Phi Phi gồm 6 hòn đảo.
Với những đảo chính là Phi Phi Don, Phi Phi Lê và Vịnh Maya.
Đây là nơi dành cho những ai muốn tìm trốn bình yên, khơi dậy năng lượng và cảm hứng trong cuộc sống.
Từ trên không nhìn xuống theo hướng nam thì hai hòn đảo Phi Phi Don và Phi Phi Lê giống như hai chữ P.
Nên người phương Tây gọi là Pipi.
Và người địa phương đọc trại ra thành Phi Phi.
Hai hòn đảo này có hình dáng tương tự nhau và đều có vẻ đẹp đặc sắc với nhiều vịnh, bãi cát, rặng san hô, dãy đá ngầm, vách đá.
Sáng sớm đi dạo trên những bờ cát trắng, bạn sẽ được ngắm cảnh mặt trời mọc như những hòn lửa chui từ dưới đáy biển lên, đẹp lung linh và huyền ảo.
Khung cảnh hiện ra trước mắt bạn sẽ là trời xanh, nắng vàng, mặt biển trong xanh.
Dọc bờ biển là những hàng dừa trải dài.
Bạn cũng có thể trải nghiệm những hoạt động như khám phá hang động, thăm đảo khỉ, lặn bằng ống thở và chân vịt hay chèo thuyền kayak.
Tại đây chỉ vài cm dưới mặt nước là cả một thế giới sống động của san hô, tảo biển và các loài cá nhiều màu sắc.
Chỉ cần lặn không quá sâu so với bề mặt của nước biển, bạn đã có thể hòa mình vào hàng trăm con cá đang bơi lội.
Cảnh mặt trời lặn cũng sẽ đem lại cho bạn những cảm xúc tuyệt vời và hấp dẫn.
Một trong những điểm ngắm bình minh và toàn cảnh của Koh Phi Phi.
Rõ ràng nhất là Viewpoint.
Trong tour du lịch của mình, bạn hãy thử một lần chịu khó thả bộ lên đỉnh Viewpoint.
Dù là bình minh hay hoàng hôn, thì việc ngắm nhìn toàn cảnh quan hùng vĩ, tuyệt vời của Koh Phi Phi từ đây.
Cũng khiến cho bạn cảm thấy những công sức leo lên đỉnh viewpoint này của mình thật xứng đáng.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.